Tỉnh Đồng Nai đã trang trọng tổ chức lễ trao tặng các phần thưởng cao quý của Đảng và Nhà nước đợt 1 năm 2023.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Đã đến dự và trao tặng phần thưởng cho các tập thể và cá nhân.
Trong đợt này, tỉnh Đồng Nai có 11 cá nhân được phong tặng và truy tặng danh hiệu bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Hai cá nhân được tặng thưởng huân chương các loại và 18 tập thể nhận cờ thi đua của Chính phủ.
Tập thể cá nhân được tặng bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Tại buổi lễ, lãnh đạo tỉnh Đồng Nai đã đề nghị các cấp ủy chính quyền và các ban ngành đoàn thể trên địa bàn.
Tiếp tục làm tốt công tác đền ơn đáp nghĩa, chú trọng chăm lo đời sống vật chất và tinh thần.
Cho các đối tượng chính sách, người có công, đặc biệt là các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Sáng cùng ngày, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao 200 suất học bổng.
Và quà tặng cho trẻ em có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.